Hàng quán đóng cửa vì dịch Covid-19, đa phần người dân thành phố Hồ Chí Minh đã lựa chọn mua sắm trực tuyến.
Bởi vừa tiện lợi vừa hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Mua sắm trực tuyến thực sự đã lên ngôi trong thời điểm dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Đặt món ăn trực tuyến qua các trang ăn uống như Grab, Now, Foody.
Một giải pháp mà hiện nay hầu hết người dân tại tp hcm lựa chọn.
Để nhằm hạn chế tập trung chỗ đông người.
Tuy nhiên, để có uy tín trong làm ăn kinh doanh.
Các nhà hàng ăn uống phải nghiêm túc thực hiện về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hiện nay thành phố đã thực hiện việc đóng cửa, tạm ngưng hoạt động nhà hàng, tiệc cưới, quán ăn.
Cùng với đó, trên các ứng dụng giao hàng kịp thời cập nhật các cửa hàng.
Mặt hàng để người dân lựa.
Ngoài quán ăn, nhiều ứng dụng mở rộng sang đặt hàng tại các siêu thị trên địa bàn.
Trung tâm thương mại và các siêu thị dịp này cũng tập trung cao độ phục vụ người dân mua sắm.
Bằng hình thức giao hàng trực tuyến, qua điện thoại, v v. Cũng nhờ giao hàng tận nơi vậy mà cũng giảm được cái số lượng đi lại của mọi người và tụ tập.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có văn bản hướng dẫn gửi đến các quận huyện.
Thống nhất thực hiện quy định về việc ngưng hoạt động các dịch vụ, cơ sở kinh doanh.
Đồng thời khuyến khích người dân mua sắm online.
Thành phố sẽ kiên quyết xử lý các cơ sở kinh doanh không thực hiện hoặc thực hiện không đúng quy định.
Để bảo đảm cho công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình diễn biến mới.